Quang Nhiệm 8 năm tù, Châu Ngọc Thanh 6 năm 6 tháng tù và Vũ Xuân Hoàn 5 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng. Bị cáo Phạm Vũ Phương 10 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Ngày hôm nay, Công an tỉnh Hà Giang cho biết đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phù Thị Nguyệt.
Trú tại quận Long Biên, tp Hà Nội về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra phối hợp với công an huyện Bắc Quang tiếp nhận đơn tố giác của công dân.
Về việc bị lừa đưa đi Campuchia lao động trái phép.
Kết quả điều tra xác định Nguyệt đã tuyển dụng và đưa người Việt Nam sang Campuchia làm việc trái phép với hình thức.
Người lao động khi đến công ty sẽ được cấp các tài khoản Facebook và mạng xã hội ảo.
Để tán tỉnh rụ rỗ người Việt Nam chơi game bài trên các ứng dụng do công ty lập ra.
Sau đó chiếm đoạt tiền thông qua việc nạp tiền chơi game của người chơi.
Thiếu tiền tiêu xài nên đã liều lĩnh đi cướp tài sản.
Các đối tượng vừa bị công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khởi tố và bắt tạm giam.
Về hành vi cướp giật tài sản và tiêu tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an.
Ba đối tượng gồm Huỳnh Nguyễn Ngọc Bảo, Võ Ngọc Phước và Hứa Trần Đại Vĩ khai nhận.
Vào chiều ngày 17 tháng 2 đã cướp giật túi xách của một du khách nước ngoài.
Bên trong có hai điện thoại iPhone XS Max, một iPad, hai máy đọc sách điện tử.
Một ví da và các giấy tờ khác có liên quan.
Chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ, đến trưa ngày 18 tháng 2.
Lực lượng công an tp Hội An đã phát hiện và bắt giữ Bảo và Phước.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm Vĩ là đối tượng đem tài sản.
Do hai đối tượng trên cướp giật để mang đi tiêu thụ.
Liên quan đến vụ việc hai thanh niên có hành vi chặn đầu ô tô tấn công.
Và gây gổ đánh nhau với lái xe trên đường vành đai 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng tp Hà Nội cho biết.
Đã tạm giữ hai đối tượng trên để điều tra và làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, Trần Văn Hiệp và Trịnh Thịnh khai nhận.
Xuất phát từ việc khi đi đến chân cầu Vĩnh Tuy thì bị một ô tô khác ép vào mở kính xe.
Nhổ nước bọt nên đã đuổi theo.
Khi xe ô tô chạy lên vành đai 2 thì có một người phụ nữ đi đằng sau quay clip.
Nên đối tượng đã tức giận và có hành vi chửi bới.
Sau đó một chiếc xe Fadin vượt lên và quay phim chụp ảnh.
Hiệp và Thịnh yêu cầu không được quay nhưng người trong xe Fadin vẫn tiếp tục quay phim.
Nên đã dẫn đến đánh nhau.
Được biết Hiệp và Thịnh đã uống bia trước khi điều khiển xe mô tô.
Ban An toàn giao thông tỉnh Khánh Hòa cho biết vào rạng sáng nay ngày 27 tháng 2.
Đặc biệt nghiêm trọng làm hai người thiệt mạng.
Đoạn qua xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh, xe khách dường nằm đang lưu thông.
Theo hướng Bắc Nam đã đâm vào đuôi xe tải đang dừng sát giải phân cách cứng phía trước.
Vụ tai nạn đã khiến cho tài xế xe khách cùng phụ xe tử vong tại chỗ.
Đầu xe khách biến dạng dính chặt vào đuôi xe tải.
Lực lượng chức năng đã sử dụng các thiết bị chuyên dụng đưa thi thể hai nạn nhân ra ngoài.
Bàn giao cho cơ quan chức năng địa phương.
Nguyên nhân vụ việc tai nạn vẫn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ.